Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp hội nghị lần thứ 14 để thảo luận và thông qua nội dung.
Các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo chính trị tại Đại hội 13 của Đảng, báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển.
Kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội.

Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 trình Đại hội 13.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cũng thảo luận và thông qua.
Báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Tiếp tục thực hiện công tác nhân sự Đại hội 13.
Thảo luận và cho ý kiến một số nội dung về tổ chức Đại hội 13 và một số vấn đề quan trọng khác.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì, phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Về việc tiếp thu ý kiến đóng góp hoàn thiện các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã dành nhiều thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Góp ý cụ thể vào báo cáo tiếp thu, giải trình và toàn văn các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Với tinh thần cầu thị, trân trọng các ý kiến đóng góp của toàn Đảng, các đại biểu Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ đảng viên và nhân dân.
Tập trung thảo luận, phân tích đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, có giá trị đối với các đề xuất bổ sung.
Chỉnh sửa và toàn văn dự thảo các văn kiện, nhất là những vấn đề còn có ý kiến hoặc phương án lựa chọn khác nhau.
Từ đó xem xét thông qua nội dung các dự thảo văn kiện để hoàn chỉnh lần cuối trình Đại hội 13 của Đảng.
Về giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng xác định việc chuẩn bị nhân sự Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13 là công việc kế thừa.
Tiếp nối của công tác quy hoạch cán bộ, rất hệ trọng và liên quan đến thành công của Đại hội 13 của Đảng và sự phát triển của đất nước trong giai đoạn mới.
Phát huy tinh thần trách nhiệm, nghiêm túc, dân chủ, khách quan, công tâm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến một cách thẳng thắn, xây dựng, tạo sự đoàn kết và thống nhất cao.
Trong việc bỏ phiếu biểu quyết, giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13. Ba.
Về dự thảo quy chế làm việc và quy chế bầu cử tại Đại hội 13 của Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng xác định.
Việc ban hành và tổ chức thực hiện tốt các quy chế làm việc và quy chế bầu cử tại Đại hội 13 của Đảng là công việc có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần bảo đảm thành công của đại hội.
Trên tinh thần đó, các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét thảo luận cho ý kiến.
Vào dự thảo quy chế làm việc và dự thảo quy chế bầu cử tại đại hội lần này, bảo đảm thực hiện đúng điều lệ Đảng.
Các nguyên tắc, quy chế, quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, chủ động đề phòng và kiên quyết đấu tranh.
Với những việc làm tiêu cực sai trái có thể xảy ra.
Ban chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị căn cứ kết quả thảo luận của Trung ương.
Tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu, hoàn thiện các dự thảo để trình Đại hội 13 xem xét, quyết định.
Ban chấp hành Trung ương Đảng cũng cho ý kiến về thời gian.
Dung chương trình Đại hội 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cũng thảo luận cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư nhiệm kỳ khóa 12.
Báo cáo tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng, nhiệm kỳ Đại hội 12.
Báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Và báo cáo các công việc quan trọng mà Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 13 đến Hội nghị Trung ương 14. Năm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng xem xét quyết định kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội nhiệm kỳ 2000.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ hai nghìn.
Vì đã vi phạm kỷ luật rất nghiêm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết thống nhất.
Phát huy những kết quả quan trọng toàn diện đã đạt được trong năm 2020, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thách thức.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ và an ninh quốc gia, hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đề ra.
Cho cả năm 2020 cũng như toàn nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng. Tập trung chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ